Sửa đổi tiêu chí đánh giá phân loại viên chức, tăng chế độ chính sách đối với tổ chức cá nhân.
Tìm kiếm quy tập hải cốt liệt sĩ, quy định mức thu tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước.
Đây là những chính sách mới sẽ có hiệu lực từ tháng 9 năm 2015.
Theo Nghị định 82/2017 NDCP ngày 17 tháng 7 năm 2017 quy định về phương pháp tính.
Mức thu tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Mức thu tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước được quy định theo mục đích khai thác nước.
Có giá trị từ 1 đến 2.
Nghị định 84/2017 NDCP ngày 18 tháng 7 năm 2017 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 173/2013 NDCP.
Ngày 13 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực khí tượng thủy văn.
Đo đạc và bản đồ có hiệu lực từ ngày 10 tháng 9 năm 2015.
Trong đó quy định.
Chuyển phát sai lệch.
Bản tin dự báo, cảnh báo thiên tai khí tượng thủy văn bị phạt từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đồng thời, truyền phát bản tin dự báo, cảnh báo thiên tai khí tượng thủy văn chậm so với thời gian quy định.
Cũng bị phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng.
Nghị định số 88/2017 NDCP ngày 27 tháng 7 năm 2017 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 56/2015 NDCP.
Ngày 9 tháng 6 năm 2015 của Chính phủ về đánh giá và phân loại cán bộ công chức viên chức.
có hiệu lực từ ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Trong đó, Nghị định số 88 sửa đổi tiêu chí phân loại đánh giá viên chức ở mức hoàn thành nhiệm vụ.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ theo hướng bỏ yêu cầu phải đáp ứng tiêu chí có ít nhất một công trình khoa học.
Đề án, đề tài hoặc sáng kiến được áp dụng và mang lại hiệu quả trong việc thực hiện công tác chuyên môn.
Nghề nghiệp được cấp có thẩm quyền công nhận.
Như vậy, chỉ viên chức được đánh giá ở mức hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mới phải đáp ứng tiêu chí.
Về công trình khoa học, đề án, đề tài hoặc sáng kiến như trên.
Có hiệu lực từ ngày 10 tháng 9 năm 2017, quyết định số 35/2017 QĐ-TTg ngày 25 tháng 7 năm 2017.
Sửa đổi bổ sung một số điều của quyết định số 75/2013 QĐ-TTg ngày 6 tháng 12 năm 2000.
Quy định về chế độ, chính sách và công tác bảo đảm đối với tổ chức cá nhân làm nhiệm vụ tìm kiếm.
Quy tập hải cốt liệt sĩ.
Theo đó, tăng chế độ đối với tổ chức cá nhân tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ.